Tháng 4, đất trời đã chuẩn bị bước vào hè.
Dạo này hàng cây bàng lá nhỏ trên đường tôi đi làm đang ra lá mới, những chiếc lá xanh mơn mởn.
Nó xanh cái thứ màu mà làm tôi muốn trở thành một chú chim, đậu mình nơi cành cây mà ngắm nhìn gió gợn.
Tôi là Anh Thơ, người đồng hành cùng các bạn trong số podcast ngày hôm nay.
Mấy nay mọi người vẫn giữ sức khỏe tốt chứ? Thời tiết dạo đây là khiến nhiều người cảm cúm lắm đấy.
Mọi người nhớ chăm sóc sức khỏe cho mình và người thân nhé.
Hôm nay, tôi sẽ nói chuyện với mọi người về việc làm thế nào để mình có cuộc sống nhẹ nhõm hơn, hạnh phúc hơn.
Thế giới này có bao nhiêu người thì tôi nghĩ có bấy nhiêu cái khái niệm để giải thích cho từ hạnh phúc.
Vì mỗi người là một cá thể riêng biệt, có ngôn ngữ khác nhau, sống ở một chân trời khác, cuộc sống khác.
Với bạn, hạnh phúc là gì?
Thực ra ai trong chúng ta cũng hiểu được, hạnh phúc là khi chúng ta có cái ăn, có cái mặc, có người để yêu thương.
Nhưng làm thế nào để ta biết được?
Là ta đã có đủ, đã nắm bắt đủ và cảm thấy hạnh phúc thì không phải ai cũng biết.
Làm người thì điều đầu tiên là phải tồn tại, mà muốn tồn tại thì chúng ta phải ăn.
Vậy chúng ta ăn như nào để cảm thấy hạnh phúc?
Mỗi người chúng ta có một khẩu vị khác nhau, cơ thể khác nhau và nhu cầu ăn khác nhau.
Nhưng nhiều người chỉ ăn cho sướng cái mồm.
Tôi nói vậy nghe hơi quá, nhưng đúng là vậy đấy.
Có nhiều người lại ăn cho qua, có nghĩa là chỉ ăn cho qua bữa, đủ để tồn tại.
Tạo hóa sinh ra chúng ta biết ăn để sống, không phải để chúng ta lãng phí nó như vậy.
Chúng ta phải lắng nghe cơ thể mình, tìm hiểu để biết mình cần ăn những gì và như nào là đủ.
Không nên ăn quá nhiều và ăn nhiều đồ ăn độc hại là chúng ta đang bảo vệ chính cơ thể của mình.
Và muốn như vậy thì chúng ta nhất thiết phải hiểu rõ mình và đồ ăn.
Ngừng tiếp thu, nạp vào cơ thể mình những đồ ăn không tốt.
Vậy thì chúng ta mới có thể có một thân, tâm trí thật khỏe mạnh, minh mẫn.
Thuở bé thì chúng ta được bố mẹ nuôi nấng, cho cái ăn, cái mặc, chẳng phải suy nghĩ gì.
Lớn lên rồi thì phải tự biết đứng trên đôi chân của mình.
Tự đi làm, kiếm tiền, vậy mới có thứ để ăn, để sống.
Tôi có đứa bạn mới đi làm, cô ấy đã nghỉ việc rất lâu vì cảm thấy nơi cũ không còn phù hợp với mình.
Giờ mới đi làm được 2-3 ngày, cô ấy lại cảm thấy rất mệt mỏi và áp lực với công việc của mình.
Công việc của cô ấy tôi không hiểu được hết, nhưng có lẽ vì nghỉ làm quá lâu.
Và lần đầu đi làm lại ở một nơi nhiều người mà cô ấy cảm thấy không quen và sinh ra stress.
Tôi nghĩ là bởi vì cô ấy suy nghĩ quá nhiều.
Tôi luôn nói với cô ấy trong mọi tình huống là không cần suy nghĩ gì nhiều cả.
Mình cứ làm hết khả năng của mình là được. Quan trọng là mình đã cố gắng để hoàn thành công việc đó.
Như vậy thì cô ấy phải thấy tự hào chứ nhỉ?
Về tình yêu thương. Trên đời này có vô số những tình yêu, nhưng nay chúng ta nói về tình yêu giữa người với người nhé.
Bố mẹ chúng ta thường lấy những lần thất bại, những bài học trong cuộc sống của họ là mục tiêu cho con cái.
Họ cho rằng họ đã thiếu sót như vậy trong quá khứ thì bạn phải lấp đầy những lỗ hổng đó của họ.
Học hành không đủ, con còn phải biết chơi đàn, học võ giỏi nữa.
Nhưng trẻ con thì không biết thổ lộ nhiều, học hành đã căng thẳng.
Nó chỉ biết nói không, và bố mẹ lại cho nó là ngỗ nghịch, không nghe lời.
Nó cần tự học tập, có tinh thần thoải mái để khám phá thế giới, chứ không phải sự ép buộc từ bố mẹ.
Đó là bố mẹ đang quá mong muốn nhiều thứ và làm nứt vỡ tình yêu cha mẹ và con cái.
Tất cả sự đau khổ, mệt nhọc trong cuộc sống đều đến từ việc mong cầu quá mức của một ai đó.
Vậy việc chúng ta cần làm là gì?
Là buông bỏ.
Tôi không nói chúng ta buông bỏ tất cả, nhưng chúng ta.
Phải tĩnh lặng, nhìn nhận mọi thứ như nào là đủ.
Một cái ly chỉ có tác dụng khi nó đựng đủ nước.
Khi giọt nước tràn ly, liệu nó còn tác dụng được của mình hay không?
Một khi lòng tham đã xuất hiện, nó sẽ không biết như nào là đủ.
Khi đó hãy nhớ rằng những thứ căn bản nhất trên đời là tồn tại và yêu thương.
Chúng ta vẫn còn có cái để ăn, có cái để mặc, còn có người để yêu thương.
Thì không việc gì phải nắm bắt quá nhiều thứ.
Chúng ta nắm bắt khi chúng ta biết được mình có thể làm được và chúng ta thực sự hạnh phúc với nó. Được.
Đem những sự mong muốn vô lý của mình áp đặt lên chính bản thân mình hay những người khác.
Anh và em, chúng ta chia tay vì em cảm thấy em không được yêu như cách em muốn.
Anh không mua cho em những bó hoa như những cô gái khác.
Em không được tặng nước hoa, không được đi ăn ở những nhà hàng sang trọng.
Vật chất nói chung cũng chỉ là vật ngoài thân.
Từng thứ mà bạn mong muốn cũng chỉ là trải nghiệm ngoại cảnh.
Chúng ta hãy dành thời gian để tìm hiểu con người nhau hơn.
Học cách yêu thương, tha thứ và cùng cố gắng, thay đổi vì những người mà mình yêu thương.
Hiện tại anh ấy chưa tinh tế hay chưa có cả kinh tế để mua cho bạn nhiều thứ đồ như bạn mong muốn.
Nhưng anh ấy luôn cố gắng từng ngày để làm những thứ đó cho bạn.
Vậy thì xem lại ở đây, ai mới là người tỏa ra cái thứ năng lượng độc hại?
Nó như một thứ thuốc độc vô hình, hòa vào mối quan hệ giữa hai người.
Làm cả hai ngày càng chán ghét nhau rồi rời bỏ nhau.
Quay lại với đứa bạn của tôi nghĩ việc cô ấy cảm thấy stress vì nó cho rằng.
Sau ngần ấy thời gian, cụ thể là 6 tháng đi học và tìm hiểu nhiều thứ về ngành nghề mà cô chọn.
Thì cô nghĩ cô phải tìm được một môi trường làm việc thoải mái.
Có đồng nghiệp vui vẻ, có người sếp tốt bụng, công việc thì vừa phải, không quá áp lực.
Chính những điều đòi hỏi đó đã hành hạ cô ấy, rơi vào trạng thái như bây giờ.
Và cô lại lan tỏa cái năng lượng tiêu cực cho những người xung quanh.
Cô không dọn dẹp nhà cửa, không chăm sóc bản thân thật tốt.
Cô bỏ bê chính mình và nơi ôm lấy mình. Cô ấy đang tự phá đi ngôi nhà trong chính con người của mình.
Phải chăng cô ấy nhận thức được việc mình có nơi để trải nghiệm?
Làm việc và học tập thêm đã là tốt rồi.
Nếu môi trường không hợp thì cũng không việc gì phải ôm đống buồn phiền ấy mà lan tỏa cho mọi người.
Mới đây là ngày 1 tháng 4, ngày nói dối.
Một người nổi tiếng đã dối cộng đồng mạng bằng cách tổ chức một đám cưới giả như thật.
Mặc dù có nhiều người đã thấy những chi tiết lạ và nói là anh ta đang tạo nội dung thôi.
Nhưng cũng vẫn có người tin sái cổ và xa vào chúc phúc cho đôi bạn trẻ.
Vấn đề ở đây là khi anh ta công bố rằng đây là một trò đùa và ngày nói dối.
Thì rất nhiều người vào ném đá và chỉ trích.
Nói là mất công chúc phúc cho hai người.
Mọi người phải chăng đang quá mụ mị?
Sống cho cuộc sống trên mạng, sống cho người khác nhiều hơn là chính mình.
Hãy buông bỏ những thứ đó, ngừng nắm bắt, ngừng việc để nó ảnh hưởng vào tâm trí của mình.
Những thông tin trên mạng hay ngoài đời, vô hình chung cũng đâu ảnh hưởng đến chúng ta.
Tất cả là do chúng ta cố quan tâm đến nó.
Đến khi nó chuyển đổi theo chiều hướng nào cũng sẽ làm lòng chúng ta dao động.
Từ đó mà có những hành động, những lời nói vô lý với người ta.
Đây cũng là nguyên nhân mà bạo lực ngôn từ đã xảy ra.
Hết sức trầm trọng như hiện nay.
Mọi người hãy suy nghĩ, nó không ảnh hưởng tới cái ăn của bạn.
Không ảnh hưởng đến cuộc sống của bạn thì sao bạn phải quá quan tâm đến nó?
Mỗi một lời xúc phạm, một lời nói thâm độc được phát ra là một thứ năng lượng tiêu cực được phát ra.
Mà mây tầng nào thì gặp mây tầng đó.
Bạn tiêu cực thì cũng sẽ hấp dẫn nhận về những điều tiêu cực.
Tôi biết ngôn từ của mình không thể biểu lộ hết những ý nghĩa của việc buông bỏ để hạnh phúc.
Nhưng tôi mong bạn đã hiểu được những đòi hỏi của bản thân mình.
Hãy biết tiết chế lại. Chúng ta chỉ cần ăn để tốt cho sức khỏe.
Chúng ta không cần ăn quá nhiều, ăn những đồ ăn thật là ngon miệng.
Nó thực sự không tốt cho sức khỏe.
Ba mẹ và con cái cũng hãy thôi đòi hỏi ở nhau những đòi hỏi vô lý.
Nhớ rằng chúng ta là máu mủ, phải yêu thương nhau.
Chấp nhận những khuyết điểm mà cùng nhau cố gắng, tốt lên.
Những đôi yêu nhau cũng đừng áp đặt những ước vọng của mình lên người mình yêu thương.
Khi họ trở nên nóng giận và rời đi.
Thử hỏi, ai đã gieo ra cái nhân ấy nào?
Và mọi người hãy sống tích cực, lạc quan lên nhé.
Đừng bận tâm quá nhiều đến những cuộc đời không ảnh hưởng đến mình.
Học cách tha thứ, yêu thương nhiều hơn, để cuộc đời yêu bạn thật nhiều nhé.
Tôi là Anh Thơ, chúc bạn một ngày tốt lành.